Sau gần 2 ngày vận động, ngày 5 tháng 12, 9 căn nhà xây dựng trái phép trên đất rừng phòng hộ cảnh quan.
Thuộc tiểu khu 157B, phường 4, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã được các hộ dân chấp hành và tự nguyện tháo dỡ.
Đây là những căn nhà tiền chế với kết cấu khung sắt, mái tôn, vách tôn.
Diện tích mỗi căn từ 30 đến 50 m hai do người dân dựng trái phép trong đêm 2 tháng 12.
Hầu hết những hộ dân dựng nhà trái phép tại khu vực trên đều là người từ miền Bắc vào tạm trú để lập nghiệp.
Họ cho biết mua đất và dựng nhà tạm để ở.
Ngay sau khi phát hiện, Ủy ban nhân dân phường 4 thành phố Đà Lạt cùng các cơ quan chức năng đã giải thích vận động.
Việc dựng nhà trái phép trên đất rừng là vi phạm quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5, các hộ dân đã tự nguyện tháo dỡ nhà.
Riêng những căn nhà không phép còn lại tại khu vực này cũng đang được cơ quan chức năng thành phố Đà Lạt lập hồ sơ vi phạm để xử lý giải tỏa trong thời gian tới.